Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, trong 24 giờ qua trên địa bàn tỉnh Quảng Nam tiếp tục có mưa lớn.
Hiện mực nước ở các sông tiếp tục dâng cao lên mức báo động 3.
Hồi 7 giờ sáng nay ngày 12 tháng 10, mực nước trên sông Vu Gia tại Ái Nghĩa là 9,39 m.
Sông Thu Bồn tại Giao Thủy là 8,24 m, tại Câu Lâu là 4,49 m, tại Hội An 2,7 m, sông Tam Kỳ là 2,7 m.
Ngoài ra, 17 hồ chứa thủy lợi do công ty thủy lợi Quảng Nam quản lý có 10 hồ đầy nước.
Một hồ trên 90% dung tích hữu ích, 4 hồ trên 50% dung tích hữu ích và 2 hồ dưới 50% dung tích hữu ích.
Hiện Quảng Nam đang chỉ đạo các công ty thủy điện trên địa bàn chủ động tính toán mực nước.
Để vận hành phù hợp nhằm cắt giảm lũ cho vùng hạ du.